Thưa quý vị, với phương châm là còn nước còn tát, lực lượng cứu hộ đang chạy đua với thời gian.
Để hy vọng cứu được bé trai bị lọt vào trụ bê tông.
Đến sáng nay, mặc dù thức trắng hai đêm giải cứu nhưng lực lượng chức năng ở Đồng Tháp.
Vẫn chưa thể tiếp cận để giải cứu em Thái Lý Hạo Nam, sinh năm 2012.
Chú thệ xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình bị lọt xuống trụ bê tông sau 35 mét.
Lực lượng cứu hộ đã điều nhiều máy xúc, máy ủi, máy trục cọc nhồi bê tông công suất lớn.
Đưa đến hiện trường để phục vụ việc nhổ được trụ bê tông và đưa bé Nam ra ngoài.